Theo Ban điều trị Ban chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19, tính đến 18 giờ ngày 18 tháng 7, cả nước không ghi nhận thêm ca mắc mới.
Trong 382 ca mắc, đã có số ca điều trị khỏi là 357 ca, chiếm 93,5%, số ca còn đang điều trị là 25 ca, chiếm 6,5.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 13.765 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 89 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 13.190 người, cách ly tại nhà, nơi lưu trú 486 người.